Từ các vụ án đau lòng xảy ra cho thấy cần phải đặc biệt chú trọng và triển khai nhiều biện pháp nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa tội phạm, quản lý giáo dục các đối tượng ở cộng đồng dân cư.
Về vấn đề này thì vai trò của lực lượng công an cơ sở là hết sức quan trọng.
Những ngõ tối nhỏ hẹp, chật trội với nhiều đường tắt, lối mở thông nhau.
Công trình công cộng dường như bỏ hoang, không người sử dụng.
Lại giáp danh với các phường lân cận.
Bạch Mai, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội từng là tụ điểm phức tạp, nơi tập trung các đối tượng tội phạm ma túy, các đối tượng nghiện hút lợi dụng để ẩn náu vào hoạt động.
Nhận định tính chất phức tạp của địa bàn, lực lượng công an cơ sở đã mạnh tay triệt phá các tụ điểm, đồng thời tiến hành các biện pháp nghiệp vụ để quản lý các đối tượng, chủ động đấu tranh ngay khi phát hiện thấy có dấu hiệu phát sinh để phòng ngừa việc gây án. Lực lượng cảnh sát khu vực phải nắm được chắc tình hình của đối tượng và phối hợp với gia đình và cùng với cả tổ dân phố.

đảng chính quyền địa phương và công an phường và nhất là lực lượng lồng cốt là cán bộ cơ sở ở địa phương chúng tôi có sự gắn kết